Trong bài viết, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm cũng nêu rõ, 50 năm qua, di chúc của người đã truyền cho lực lượng công an nhân dân ý chí kiên cường, quyết tâm sắt đá và niềm tin mãnh liệt vào sức mạnh của nhân dân và sự lãnh đạo của Đảng.
Hun đúc trong các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an khát vọng độc lập, tự do, hòa bình, thống nhất đất nước và tinh thần sẵn sàng xả thân, cống hiến vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Lực lượng công an không ngừng phát triển trưởng thành.
Mặt trên mọi trận tuyến cùng với cả dân tộc kiên trì thực hiện thành công tâm nguyện cao cả của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dù khó khăn, gian khổ đến mấy, nhân dân ta nhất định sẽ hoàn toàn thắng lợi.
Đế quốc Mỹ nhất định phải cút khỏi nước ta.
Tổ quốc ta nhất định sẽ thống nhất.
Phục vụ sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời kỳ đổi mới, lực lượng Công an Nhân dân đã chủ động đổi mới các mặt công tác, nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương, giải pháp, cơ chế, chính sách pháp luật.
Về đảm bảo an ninh trật tự, kết hợp chặt chẽ với phát triển kinh tế xã hội, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự, chủ động phát hiện, đấu tranh ngăn chặn mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phòng ngừa, ngăn chặn hiệu quả các loại tội phạm, tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội.
Chủ động mở rộng, phát triển quan hệ hợp tác quốc tế, tham gia sâu rộng hiệu quả các cơ chế hợp tác an ninh khu vực và toàn cầu, giải quyết các vấn đề quốc tế về phòng chống tội phạm, phục vụ hiệu quả đường lối đối ngoại của Đảng, Nhà nước và nhân dân.

Lực lượng Công an Nhân dân đã luôn bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, phối hợp chặt chẽ với các ngành đoàn thể, nhất là với quân đội nhân dân, dựa vào nhân dân, gắn bó máu thịt với nhân dân và đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, đóng góp tích cực thực hiện thắng lợi điều mong muốn cuối cùng của Bác Hồ.
Toàn Đảng, toàn dân ta đoàn kết phấn đấu xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh và góp phần xứng đáng vào sự nghiệp cách mạng thế giới.
Trong công tác chiến đấu đã xuất hiện hàng vạn tấm gương sáng về đức hy sinh, lòng dũng cảm, trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân, về rèn luyện đạo đức cách mạng cần, kiệm, liêm, chính, trí, công, vô tư, được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, trao tặng nhiều danh hiệu và phần thưởng cao quý, tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Thưa quý vị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thực tiễn lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong Công an Nhân dân đã đúc rút một số bài học kinh nghiệm quan trọng.
Thứ nhất, thấm nhuần sâu sắc những di huấn quý báu của Chủ tịch Hồ Chí Minh là nền tảng tư tưởng để xây dựng bản lĩnh, trí tuệ, sức mạnh chiến đấu và khả năng hoàn thành trọng trách, sứ mệnh của lực lượng công an nhân dân trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Vì vậy, việc giáo dục quán triệt nâng cao nhận thức của cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân về nội dung ý nghĩa to lớn của bản di chúc là việc làm quan trọng hàng đầu.
Phải được chú trọng ở tất cả các cấp do cấp ủy lãnh đạo chỉ huy trực tiếp chỉ đạo thực hiện.
Thứ hai, chú trọng đổi mới nội dung, hình thức, biện pháp trong thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh gắn với xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh.
Trọng tâm là phát huy truyền thống tốt đẹp vì nước quên thân, vì dân phục vụ, xây dựng hình ảnh người cán bộ chiến sĩ công an gần dân, trọng dân, vì nhân dân phục vụ.
Đồng thời không ngừng đổi mới, nâng cao hiệu quả các mặt công tác, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình huống.
Thứ ba, gắn kết chặt chẽ việc thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh với các phong trào thi đua yêu nước trong Công an Nhân dân và việc thực hiện các mục tiêu yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Đồng thời tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, đẩy mạnh học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Chú trọng đánh giá đúng tình hình, phát huy ưu điểm, những nhân tố tích cực, đồng thời rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời những tồn tại hạn chế, sẵn sàng đương đầu với những khó khăn thử thách, tăng cường đoàn kết, sức mạnh để tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trên tất cả các mặt công tác.
Thứ tư, phải đề cao trách nhiệm nêu gương, trước hết là của lãnh đạo cấp ủy và chỉ huy các cấp trong công an nhân dân, nhất là người đứng đầu công an đơn vị địa phương.
Ở cấp nào, đơn vị nào coi trọng thực hiện tốt việc tự soi, tự sửa, không ngừng nỗ lực tu dưỡng, rèn luyện theo di huấn của người, thì ở đó nội bộ đoàn kết, cán bộ chiến sĩ vững vàng hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tự hào trước những thành tựu của đất nước đã đạt được qua 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thấm nhuần ý chí quyết tâm sắt đá, niềm tin mãnh liệt vào thắng lợi của sự nghiệp cách mạng và những di huấn của người trong bản di chúc.

Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu thời gian tới, lực lượng Công an Nhân dân cần tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm sau. Tiếp tục quán triệt sâu sắc, bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Không ngừng đổi mới tư duy, phương thức lãnh đạo, chỉ huy và các biện pháp giải pháp công tác.
Để tổ chức thực hiện đạt hiệu quả cao nhất các mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới.
Phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Phát huy hiệu quả hoạt động của bộ máy công an các cấp sau khi kiện toàn.
Tập trung thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp để xây dựng lực lượng công an.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, gần dân, sâu sát cơ sở.
Đẩy mạnh các hoạt động đối ngoại và hợp tác quốc tế, phối hợp chặt chẽ, hiệu quả.
Với quân đội nhân dân và các cấp các ngành, phát huy vai trò nòng cốt trong xây dựng.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, củng cố thế trận an ninh nhân dân, kết hợp chặt chẽ.
Giữa phòng ngừa, giữ vững từ bên trong với bảo vệ an ninh Tổ quốc từ xa, từ bên ngoài biên giới quốc gia.
Chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước các chủ trương chính sách.
Giải pháp phù hợp để bảo vệ an ninh, lợi ích của đất nước.
Tích cực phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn kịp thời mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Phản động, ứng phó có hiệu quả với các mối đe dọa an ninh, lợi ích quốc gia và sự ổn định của đất nước.
Phòng ngừa ngăn chặn làm giảm các loại tội phạm và vi phạm pháp luật, giữ vững an ninh chính trị.
Trong mọi tình huống, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, từng bước xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an toàn và lành mạnh.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu, tăng cường phối hợp và phát triển triển khai các biện pháp để chủ động phòng ngừa.
Ngăn chặn những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, góp phần xây dựng Đảng ngày càng trong sạch vững mạnh.
Bảo vệ đoàn kết thống nhất trong Đảng, bảo vệ việc thực hiện thắng lợi các chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Toàn thể tướng lĩnh, cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân nguyện kế tục trung thành sự nghiệp cách mạng do Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo, không ngừng nêu cao ý chí chiến đấu, thường xuyên tự soi, tự sửa, tu dưỡng rèn luyện.
Theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ đã dạy, lập nhiều thành tích, chiến công xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng.
Nhà nước và nhân dân, đóng góp quan trọng thực hiện lý tưởng cao cả của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Đảng, Tổ quốc và nhân dân đã và đang đặt ra yêu cầu đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân phải nhận thức đúng đắn, sâu sắc tầm quan trọng.
Trị to lớn của việc tu dưỡng tư cách đạo đức của người công an cách mạng. Vì vậy, công tác đào tạo lý luận chính trị trong công an nhân dân được coi là nhiệm vụ rất quan trọng. Vậy việc học tập nghiên cứu lý luận chính trị gắn với học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều dạy của Người đối với lực lượng công an cần phải đáp ứng được những yêu cầu nào?
Truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân.
Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Xin cảm ơn Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin Thiếu tướng cho biết, đối với công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Việc học tập, nghiên cứu lý luận chính trị có vai trò như thế nào ạ? Qua cái việc học tập, nghiên cứu lý luận chính trị, đặc biệt là học tập về.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước sẽ giúp cho cán bộ chiến sĩ công an hình thành được nhận thức đúng, đầy đủ. Đó là điều kiện để mà vững vàng, kiên định về lập trường tư tưởng, về thái độ chính trị, có những cái cơ sở để đề ra những biện pháp công tác đúng. Có thể khẳng định là việc học tập, nghiên.
Quảng Ngãi có 202 tàu cá trên 1.208 ngư dân đang khai thác hải sản trong vùng biển bị ảnh hưởng trực tiếp của áp thấp nhiệt đới.
Đối với số phương tiện hoạt động trên vùng biển Hoàng Sa, Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi đã hướng dẫn cho ngư dân vào neo đậu tại các đảo Tri Tôn, Đá Lồi, Trụ Cầu và một số di chuyển xuống phía Nam tránh trú để đảm bảo an toàn.

quảng ngãi có hai trăm linh hai tàu cá trên một hai trăm linh tám ngư dân đang khai thác hải sản trong vùng biển bị ảnh hưởng trực tiếp của áp thấp nhiệt đới